Cặp song sinh Trúc Nhi, Diệu Nhi đã được đưa ra khỏi phòng mổ, kết thúc gần 12 giờ đồng hồ phẫu thuật tách rời.
Hai cháu bé đã được tách rời, khâu tạo hình, bó bột và chuyển về khoa hồi sức an toàn.
Theo Bệnh viện Nhi đồng tp Hcm, sau gần 12 tiếng đồng hồ, với sự tham gia của gần 100 chuyên gia.
Y bác sĩ của các bệnh viện đầu ngành thành phố. Ca phẫu thuật đã kết thúc tốt đẹp và thuận lợi.
Sau khi tách rời, các bác sĩ đã chia nửa đầu đại tràng cho bé Trúc Nhi, nửa cuối kèm hậu môn thật cho Diệu Nhi.
Việc tách cơ quan tiêu hóa, tiết niệu và tách xương cũng diễn ra thuận lợi.
Đến 18 giờ 40 phút, cặp song sinh Trúc Nhi Diệu Nhi đã được đưa ra khỏi phòng mổ.
Sau khi các bác sĩ hoàn tất khâu tạo hình cuối cùng, khâu vết mổ bó bột cho hai bé.
Hai bệnh nhi đã được chuyển về khoa hồi sức ngoại an toàn, tiếp tục được theo dõi sát sao tình trạng sức khỏe sau mổ.
Bởi đây cũng là một hành trình đầy khó khăn không kém.